Quý vị và các bạn trong chương trình Đời sống văn nghệ phát sóng trên truyền hình Nhân dân vào chiều thứ Bảy hàng tuần. Thưa quý vị, trên tinh thần học truyền thống để hiểu truyền thống, chương trình Lễ hội Mặt nạ chào Trung thu 2016 là sự nối tiếp thành công các dự án khơi dậy mạch nguồn di sản văn hóa truyền thống của nhóm Cùng Bé Sáng Tạo vào năm 2015 như Cùng Vẽ Mặt nạ Vui Tết.
Trung thu cùng bé sáng tạo khám phá tranh Tết, chương trình đã đem đến cho các em nhỏ hoạt động ngoài trời lý thú bổ ích trước thềm năm học mới.
Những hình ảnh về hoạt động này sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị trong phần cuối của chương trình.
Mở đầu sẽ là những thông tin văn hóa văn nghệ nổi bật diễn ra tuần qua.
Vào ngày 1 tháng 9 vừa qua, Hà Nội đã chính thức triển khai thí điểm không gian đi bộ quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận.
Việc thí điểm 15 tuyến phố đi bộ quanh khu vực Hồ Gươm và vùng phụ cận.
Là một trong những hoạt động nhằm nỗ lực bảo tồn, gìn giữ và phát huy các giá trị di sản văn hóa của khu vực phố cổ Hà Nội nói riêng và thủ đô Hà Nội nói chung.
Việc triển khai thêm các tuyến phố đi bộ không chỉ tạo cơ hội cũng như không gian để trình diễn nghệ thuật mà còn tạo không khí tươi vui cho người dân thủ đô.
Ngay từ ngày đầu khai mạc, người dân và khách tham quan đã đổ về đây để tận hưởng không khí trong lành.
Dự kiến tuyến phố đi bộ sẽ được triển khai thí điểm từ nay đến hết năm 2016 và trước mắt sẽ áp dụng từ 19 giờ ngày thứ Sáu đến 24 giờ ngày Chủ nhật.
Cũng trong tuần qua, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Gia Lai phối hợp với Công ty Cổ phần Gia Lai CTC khai trương khu trưng bày tượng gỗ dân gian Ba Na, Gia Rai tại công viên Văn hóa Đồng Xanh, xã An Phú, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Khu trưng bày tượng gỗ dân gian Ba Na Gia Rai thuộc đề tài nghiên cứu khoa học, bảo tồn và phát huy giá trị tượng gỗ dân gian Ba Na Gia Rai trên địa bàn tỉnh Gia Lai do Bảo tàng tỉnh Gia Lai chủ trì. Với trên 150 bức tượng gỗ được sưu tầm, tập hợp từ các nghệ nhân tạc tượng trên địa bàn toàn tỉnh.
Cụm tượng này được chế tác theo hai loại hình, tượng sinh hoạt và tượng nhà mồ, thể hiện những nét sinh hoạt văn hóa tín ngưỡng của người dân đồng bào dân tộc bản địa.
Qua hoạt động lần này nhằm tiếp tục quảng bá sản phẩm văn hóa điêu khắc gỗ dân gian độc đáo của hai dân tộc thiểu số tại chỗ tỉnh Gia Lai đến nhân dân trong nước, quốc tế, tạo một địa chỉ du lịch văn hóa hấp dẫn ngay trong lòng thành phố Pleiku, đồng thời nâng cao ý thức bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa truyền thống của chính đồng bào các dân tộc thiểu số tại địa phương.

Về nghệ thuật mặt nạ thế giới cho công chúng Việt.
Lần đầu tiên, những chiếc mặt nạ châu Phi được giới thiệu trong không gian trải nghiệm.
Của chương trình lễ hội mặt nạ.
Qua đó tạo nên một sự giao lưu văn hóa thú vị, những cách tiếp cận mới.
Với các hình thức tạo hình khác biệt trong văn hóa từng khu vực.
Đây được xem như một sự kết nối các nguồn di sản.
Không chỉ thế, các em có thể tự tay sáng tạo nên chiếc mặt nạ độc đáo, hấp dẫn.
Được thỏa thích chọn những hình ảnh quen thuộc của cuộc sống hàng ngày.
Hay những nhân vật cổ tích gần gũi với các em.
Đây là lần đầu tiên con được tham gia chương trình này và con cảm thấy rất vui và.
Và con thấy con có thể biết thêm được những nền văn hóa Việt Nam.
Và con có thể sáng tạo ra những hình mặt nạ mới mà trước đây con không vẽ được ạ.
Tôi mong muốn là cho con đến đây để trải nghiệm những cái hoạt động ở ngoài trời.
Và nhất là cái chương trình này tổ chức ở Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Thì tôi thấy là nó cũng rất là ý nghĩa.
Và cái lễ hội Trung thu này thì thực ra thì được các cơ quan chức năng quan tâm.
Và đến các cháu và tổ chức tại đây thì tôi cũng muốn đến cho các cháu, cho cháu đến đây để tham gia.
Lễ hội mặt nạ vui Tết Trung Thu là chương trình phi lợi nhuận.
Được thực hiện với nguồn vốn xã hội hóa hoàn toàn.
Từ sự đóng góp của các cá nhân, tập thể, phụ huynh học sinh.
Do nhóm Cùng Bé sáng tạo.
Bao gồm giảng viên, sinh viên trường Đại học Mỹ thuật Việt Nam.
Các câu lạc bộ mỹ thuật thiếu nhi, câu lạc bộ thiết kế trẻ.
Và bạn bè của mình thực hiện.
Ban tổ chức sẽ mang những chiếc mặt nạ do các bạn sinh viên và họa sĩ vẽ.
Tặng các em nhỏ đang điều trị tại Bệnh viện Nhi Trung ương vui Trung thu.
Đồng thời, mô hình thu nhỏ lễ hội mặt nạ sẽ được mang đến với các bạn nhỏ.
Trường nuôi dưỡng và giáo dục trẻ em tàn tật huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Đây là nơi sinh hoạt của những em nhỏ có hoàn cảnh không may mắn.
Từ 6 đến 18 tuổi trên toàn huyện.
Mục đích của dự án Cùng bé sáng tạo là tạo điều kiện cho các em nhỏ.
Có hoàn cảnh thiệt thòi trong cuộc sống cũng được đón một cái Tết Trung thu như các bạn nhỏ khác.
Các cái đồ chơi truyền thống thì nhiều khi nó không có sự đổi mới.
Thì đâm ra cái sức hấp dẫn của đối với thiếu nhi hàng năm nó sẽ càng sụt giảm đi.
Cái sự kiện hôm nay thì mọi người kết hợp các ban tổ chức và cũng như các họa sĩ góp tay vào.
Thì cũng kết hợp giữa hai việc là dùng cái chất liệu và cái phôi mặt nạ truyền thống.
Rồi các cái phôi quạt, lá đề, nhưng vẽ lên đấy những cái tranh, những cái tác phẩm mới của các họa sĩ.
Cháu thấy là hôm nay cháu được trải nghiệm những việc làm rất là vui như là vẽ mặt nạ hay vẽ lên quạt.
Cháu cũng bản thân cháu, cháu đã từng tham gia việc này một lần vào năm trước.
Thì cháu thấy là những cái việc này làm ủng hộ giúp các bạn trẻ ở vùng cao, những người bị khuyết tật hay những bạn đang điều trị trong bệnh viện.
Thì là việc này là rất là một việc làm rất là cao cả. Cháu thấy là rất là đáng hoan nghênh.
Làm những việc này thì giúp bọn cháu là cũng cảm thấy là mình cảm thấy một phần nào mình đã giúp được các bạn ấy, là có thể tiếp thêm hy vọng cho các bạn ấy.

kết thúc hoạt động trải nghiệm các em nhỏ có thể mở cửa cho các bạn ấy ạ
Thể mang những tác phẩm do mình sáng tạo về nhà vui Tết Trung thu.
Ban tổ chức cũng có những phần quà ý nghĩa dành tặng những em nhỏ có các tác phẩm xuất sắc nhất tham gia chương trình.
Và một tủ sách thiếu nhi tặng các em nhỏ của trường nuôi dưỡng và giáo dục trẻ em khuyết tật huyện Sóc Sơn.
Bản thân Trâm cảm thấy rất là vui, tại vì là ở thời điểm hiện tại thì thứ nhất là ban tổ chức có nhiều cái ý tưởng để có thể giúp các em.
Có thể tiếp cận được với truyền thống dân tộc cũng như là rất là nhiều những cái văn hóa.
Những cái kiến thức văn hóa nghĩa là bằng chính những hoạt động tiếp xúc bình thường chứ không phải là qua sách vở hay qua báo đài nữa.
Và cái thứ hai là Trâm nghĩ rằng là bố mẹ ở các bậc phụ huynh ở thời điểm hiện tại cũng quan tâm rất nhiều đến việc giáo dục cho các con.
Không chỉ là về mảng văn hóa mà còn về hoạt động thể chất cũng như là rèn luyện các kỹ năng.
Và Trâm cảm thấy rằng là thực sự là các bé thời hiện đại này có rất là nhiều những cơ hội mà ngày xưa Trâm và những bạn đồng lứa không có.
Sự kiện lễ hội.
Mặt nạ tại không gian linh thiêng của Văn Miếu như một tiếp biến văn hóa đầy ý nghĩa trong mùa Trung thu năm 2000.
Sau ngày tổ chức sự kiện chính ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, dự án sẽ kết hợp với một số các đơn vị khác như trường học.
Trung tâm văn hóa, các công ty, nhà xuất bản để thu hút sự quan tâm của cộng đồng vào câu chuyện giáo dục di sản này.
Những hình ảnh về lễ hội mặt nạ Vui Trung Thu 2016 cũng đã kết thúc chương trình Đời sống văn nghệ tuần này.
Mọi ý kiến đóng góp của quý vị xin gọi về số điện.
Thoại 04 3266 9508 hoặc gửi về hòm thư điện tử phongvanhoa@nhandan.